Sau khi phát hiện nhiều nhân viên y tế dương tính Covid-19 tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm.
Nhiều cơ sở khám chữa bệnh khác nhanh chóng khởi động khử khuẩn diện rộng.
Quyết tâm không để phát sinh những ổ bệnh phức tạp.
Hôm nay ngày 14 tháng 6, Trung tâm Y khoa Hòa Hảo quận 10 thành phố Hồ Chí Minh tạm dừng tiếp nhận bệnh nhân đến khám để khử khuẩn.
Lý do là phát hiện hai ca dương tính COVID-19 khi làm xét nghiệm RT-PCR.
Vào ngày 12 tháng 6, phòng sàng lọc bệnh của Trung tâm Y khoa Hòa Hảo phát hiện hai ca nghi nhiễm, dù kết quả test nhanh cho âm tính.
Để đảm bảo chính xác ngay lúc đó, trung tâm cho hai người này cách ly và xét nghiệm RT-PCR đã cho kết quả dương tính.
Trung tâm Y khoa Hòa Hảo đã báo ngay cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm để chuyển hai bệnh nhân đi.
Còn trước đó vào chiều ngày 13 tháng 6, Bộ Tư lệnh thành phố và Bộ Tư lệnh Quân khu 7.
Đã điều xe chuyên dụng đến phun khử khuẩn toàn bộ bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Do phát hiện 53 ca nghi nhiễm covid mười chín.
Bệnh viện tạm thời ngưng nhận bệnh nhân covid mười chín trong một tuần theo đúng thời gian tạm phong tỏa.
Trong thời gian này, Sở Y tế thành phố sẽ bố trí các bệnh viện điều trị Covid 19 khác tiếp nhận bệnh nhân.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC thống kê từ 18 h ngày 12 tháng 6 đến 18 h ngày 13 tháng 6.
thành phố ghi nhận chín mươi năm trường hợp nhiễm covid mười chín